Tây của Trung Bộ như là Tuyên Hóa, Đông Hà hay là cả Nam Đông vẫn là những nơi xảy ra nắng nóng gay gắt với mức nhiệt độ cao trên 38 độ. Xa hơn về phía Nam, sang đến ngày mai, gió mùa Tây Nam tiếp tục gia tăng về cường độ.
Nên ở hai khu vực là Nam Bộ và khu vực Tây Nguyên sẽ có mưa nhiều nơi.
Trong đó thì khu vực Nam Bộ mưa có sớm với nhiều điểm mưa vừa và thậm chí là có nơi mưa to và rông mạnh.
Vì thế mà người dân khu vực này cần phải đề phòng với nguy cơ lốc xoáy và tình trạng ngập úng ở vùng trũng thấp.
Trên biển, dưới tác động của gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Ở khu vực biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang.
Khu vực Vịnh Thái Lan và khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa sẽ có mưa rào và rông trở lại ở mức giải rác.
Làm cho tầm nhìn xa ở các vùng biển kể trên giảm thấp xuống còn 4 đến 10 km.
Kèm theo nguy cơ về lốc xoáy và gió giật mạnh.
Ngoài ra trên khu vực biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau còn có gió Tây Nam mạnh ở mức cấp 5.
Có lúc cấp 6, giật tới cấp 7, sóng biển gia tăng lên mức 2 2,5 mét khiến cho biển động.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai.
Tại các tỉnh thành phố trên cả nước.